Tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ do đồng chí Lê Vĩnh Tân.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ làm trưởng đoàn công tác.
Đã kiểm tra hoạt động công vụ tại tỉnh Hòa Bình.
Tại buổi làm việc, đồng chí Lê Vĩnh Tân đã ghi nhận và đánh giá cao sự chỉ đạo của tỉnh Hòa Bình.
Đồng thời biểu dương về công tác lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành thực hiện các nghị quyết của Trung ương.
Tỉnh đã ban hành các chỉ thị và thường xuyên kiểm tra, tăng cường đôn đốc xây dựng chương trình hành động.
Về tinh giản biên chế, tỉnh giao biên chế cho các đơn vị thấp hơn mức của Bộ Nội vụ giao.
Tuy nhiên, đồng chí Lê Vĩnh Tân kiến nghị tỉnh Hòa Bình sớm hoàn thiện xây dựng đề án vị trí việc làm.
Chỉ đạo và triển khai đề án văn hóa công vụ, có kế hoạch xây dựng đội ngũ công chức, viên chức.
Và khắc phục các sai phạm trong lĩnh vực y tế, giáo dục, chống tham nhũng vặt.
Để góp phần tăng chỉ số cạnh tranh, tiếp tục chỉ đạo sắp xếp bộ máy chính trị các cấp trong năm hai nghìn hai mươi.